Là thông tin về tội phạm ma túy. Ngày hôm nay ngày 8 tháng 10 tại phường Minh Nông, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Công an tỉnh Phú Thọ đã bắt tạm giữ 4 đối tượng, trong đó có 3 đối tượng là sinh viên đang có hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Bốn đối tượng là Lê Văn Tú, chú huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Đoàn Văn Thưởng chú huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Hoàng Ngọc Dũng, chú thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Và Lê Xuân Nghĩa, chú huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Trong đó Thưởng, Dũng và Nghĩa là sinh viên trường Cao đẳng Dược Phú Thọ.
Tang vật thu giữ là hai gói ma túy đá với trọng lượng
Năm điện thoại di động và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và thường xuyên sử dụng ma túy đá tại phòng trọ của mình.
Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Phạm Thanh Trí, 20 tuổi.
Trú tại phường 7 thành phố Vũng Tàu về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng này khai nhận trước khi bị bắt, Trí và đồng bọn là Nguyễn Quốc Cường.
Trú tại phường 7 thành phố Vũng Tàu, cùng một số đối tượng khác đã gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Số tiền có được từ hành vi phạm tội, bọn chúng dùng để chơi game, đánh bài và sử dụng ma túy.
Tuy nhiên do thời điểm gây án, Nguyễn Quốc Cường chưa đủ 16 tuổi.
Nên cơ quan điều tra làm thủ tục giao cho chính quyền địa phương và gia đình để giáo dục quản lý.
Nhằm kịp thời động viên, khen thưởng các đơn vị trực tiếp.
Tham gia truy bắt đối tượng trộm cắp xe ô tô xảy ra tại địa bàn huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vào ngày 6 tháng 10.
Công an tỉnh Quảng Trị đã tổ chức trao thưởng nóng cho các đơn vị.
Giám đốc Công an tỉnh đã thưởng nóng cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Trị mỗi đơn vị 5 triệu đồng.
Và trao thư khen cho các đơn vị tham gia truy bắt đối tượng.
Trước đó nhận được tin báo của ông Nguyễn Đình Hạnh, trú tại thôn Trúc Khê, xã Cam An, huyện Cam Lộ.
Về việc bị kẻ gian đột nhập lấy đi chiếc xe ô tô hiệu Hyundai biển kiểm soát 74A.
Công an Quảng Trị đã huy động lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Bao vây truy bắt đối tượng, nhanh chóng thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Một vụ tai nạn giao thông giữa tàu hỏa và ô tô đã xảy ra vào lúc 12 giờ trưa nay.
Tại đường ngang dân sinh giao cắt với tuyến đường sắt Bắc Nam.
Địa bàn huyện Phú Xuyên, Hà Nội khiến 4 người bị thương phải nhập viện.
Vào thời điểm trên, chiếc xe ô tô đang lưu thông trên quốc lộ 1A.
Mặc dù đoàn tàu hỏa Bắc Nam đang đến gần và tại điểm giao cắt đường ngang dân sinh.
Với đường sắt có đầy đủ biển báo tín hiệu giao thông, nhưng lái xe vẫn cố tình băng qua.
Hậu quả chiếc xe ô tô bị đoàn tàu hỏa đâm trực diện và kéo lê gần 10 mét.
Bốn người trên xe phải đi cấp cứu.
Vụ tai nạn này cũng khiến đoàn tàu hỏa Bắc Nam phải dừng lại gần 20 phút để giải quyết vụ việc.
Liên quan đến vụ người dân bị rơi tại công trường cầu vượt đoạn đường vành đai 2.
Qua điểm giao cắt giữa đường Láng và Cầu Giấy, thành phố Hà Nội xảy ra vào đêm qua, rạng sáng nay.
Hiện tại liên danh nhà thầu đang tích cực triển khai xác nhận nhân thân người bị nạn.
Hỗ trợ đưa nạn nhân về gia đình.
Các nhà thầu cũng hỗ trợ ban đầu 10 triệu đồng để gia đình lo mai táng cho nạn nhân.
Đồng thời khẩn trương phối hợp với cơ quan chức năng, công an địa phương để làm rõ và khắc phục vụ việc này.
Theo đó, vào thời điểm trên, trong quá trình thi công đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành dự án nút giao thông Cầu Giấy.
Do liên danh Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Xây dựng Thăng Long, Tổng công ty Xây dựng Thăng Long thi công.
Một người dân đi ngược chiều từ phía đường Đội Cấn theo hướng từ Bưởi về Cầu Giấy.
Vượt qua biển cảnh báo lên phía cầu vượt và đi vào vị trí thi công.
Do đi với tốc độ cao, trời tối, người tham gia giao thông này đã rơi xuống nền đường đang thi công và tử vong tại chỗ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Nhi đồng 1 cho biết bệnh viện đang tiếp tục điều trị cho bệnh nhi Phạm Thị Mai Lan sinh năm 2000.
Do uống nhầm chai nước cho tàu dùng để làm bánh, dẫn đến bị bỏng dung dịch chứa kiềm, dẫn đến teo thực quản.
Qua nội soi, các bác sĩ phát hiện thực quản bị tổn thương nặng, dính nhau khiến bệnh nhi không thể ăn uống.
Các bác sĩ đã tiến hành phẫu thuật đặt stent để nong thực quản.
Đây đã là lần thứ tư bé phải nong thực quản sau khi bị bỏng.
Theo các chuyên gia, nước tro tàu vốn là một loại kiềm, hoàn toàn phát huy khả năng ăn mòn trên các mô sống như da, thịt, giác mạc.
Vì chứa natri hydroxit hoặc hydroxit kali.
Uống trực tiếp nước tro tàu sẽ làm hẹp thực quản và cũng có thể dẫn đến tử vong.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đồng ý với đề nghị của Bộ Y tế về việc triển khai chiến dịch tiêm vaccine viêm não Nhật Bản.
Do cho trẻ từ 6 đến 14 tuổi.
Bằng vaccine tiếp nhận viện trợ của Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng.
Như vậy, lứa tuổi trẻ từ 6 đến 14 tuổi lần đầu tiên sẽ được tiêm vaccine viêm não Nhật Bản.
Trước đó, theo chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia, vaccine viêm não Nhật Bản đã được triển khai từ năm 1997 cho trẻ từ 1 đến 5 tuổi.
Và được mở rộng dần qua các năm.
Đến nay đã có hàng chục triệu lượt trẻ em được tiêm chủng vaccine này.
Việc vaccine này được đưa vào tiêm chủng thường xuyên hàng tháng sẽ giúp cho trẻ được tiêm sớm vaccine này ngay khi đủ 12 tháng tuổi. Bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 20 giờ đến đây là kết thúc.